Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên bị xâm hại tình dục ngày càng đáng báo động.
Khi nhiều vụ việc mang tính chất nghiêm trọng gần đây thường xuyên xảy ra.
Các vụ việc xâm hại tình dục không chỉ dừng lại ở các nạn nhân là nữ.
Mà ngày càng có nhiều trường hợp là nam giới.
Vụ án hiếp dâm đặc biệt nghiêm trọng xảy ra mới đây tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phần nào cho thấy vấn nạn nhức nhối này.
Thì lâu dần thì em lại có những hành vi nó lại sai lệch, ví dụ như là em dùng tay chạm vào bộ phận sinh dục của mấy bạn nam và dùng miệng ngậm, và cái dùng bộ phận sinh dục của em và cọ vào hậu môn của các bạn đó. Trong quá trình dụ dỗ các nam sinh quan hệ tình dục,
Đối tượng này còn dùng điện thoại di động, máy ảnh để quay phim và chụp hình.
Lưu lại quá trình thực hiện hành vi đồi bại.
Nhằm phục vụ cho sở thích biến thái, quái đản của bản thân.
Và cũng làm tài liệu để khống chế, đe dọa các nam sinh. Qua công tác nắm tình.

Đối tượng này là có cái hành vi xâm hại tình dục nhiều em nam sinh.
Đa số các em thì lứa tuổi từ khoảng 6 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Đây không chỉ là vụ việc đầu tiên và duy nhất liên quan đến vấn đề quấy rối.
Xâm hại tình dục ở trẻ được phát giác.
Từng có rất nhiều trường hợp đáng buồn xảy ra.
Và thật đau xót khi dư luận phải chứng kiến.

thứ mà chúng ta nhìn thấy là các em học sinh tuổi vị thành niên

thứ mà chúng ta nhìn thấy là các em học sinh tuổi vị thành niên
mới chỉ là bê nổi của tám băng chìm
Bởi chỉ khi nạn nhân lên tiếng thì mới có thể ghi nhận được.
Các vụ việc xâm hại tình dục.
Bên cạnh đó, phần lớn hành vi xâm hại trẻ em.
Chủ yếu xảy ra ở những nơi kín đáo hoặc ít ngờ tới.
Như ở trong nhà, trường học hay thang máy.
Xâm hại tình dục ở nước ta cũng như là trên thế giới.
Hiện nay ngày càng gia tăng, phức tạp.
Nhiều thủ đoạn, nhất là đối với các trẻ vị thành niên.
Thanh thiếu niên, dù là cháu trai hay là cháu gái.
Đây vốn là những cái đối tượng dễ bị xâm hại.
Chưa có đầy đủ nhận thức để có thể tự bảo vệ mình.
Đặc biệt là phần lớn những cái vụ xâm hại tình dục.
Thì thường xảy ra ở những cái đối tượng là.
Người thân, người quen biết với nạn nhân.
Hoặc là người dạy dỗ, giáo dục.
Do đó thì thường rất là khó phát hiện.
Có rất nhiều trường hợp.
Đã gây ra những cái hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xâm hại tình dục là một tội ác.
Ở ngoài kia có hàng ngàn trẻ em đang phải chịu những nỗi đau.
Do bị xâm hại tình dục.
Nhưng liệu trong số đó có bao nhiêu em dám nói ra sự thật?
Và dám đối mặt với những nỗi đau đó.
Đều là những người đặc biệt.
Những đứa trẻ này vừa phải đấu tranh.
Với tất cả những vấn đề bình thường của tuổi mới lớn.
Đồng thời còn phải đấu tranh với sự tổn thương.
Về thể xác, tâm hồn, tình cảm, tinh thần.
Khi bị xâm hại tình dục.
Những người mà bị xâm hại về tình dục thì chắc chắn.
Cũng có thể phải đối mặt với rất nhiều những cái hệ lụy.
Về cơ thể vật lý, về tâm lý hoặc là về sức khỏe.
Chúng ta thấy rằng với cái cảm xúc tinh thần của họ.
Thì họ có thể là sẽ bị ám ảnh, rối loạn.
Bởi những cái hình ảnh hoặc là những cái nỗi sợ hãi.
Do mình bị bất lực, do mình không có làm được.
Và những cái hình ảnh nó ám ảnh với các bạn rất là nhiều.
Gây nên những cái rối loạn lo âu.
Ảnh hưởng đến giấc ngủ.
Bị stress, bị căng thẳng, rối loạn tinh thần.
Tâm thần hoặc thậm chí là sự trầm cảm.
Và cái nỗi sợ hãi tăng cao.
Hoặc cái nguy cơ cảm thấy mình vô dụng.
Mình xấu hổ thì nó có thể tăng nguy cơ tự sát.
Xã hội ngày càng phát triển.
Thế nhưng không ít trẻ em thiếu sự quan tâm.
Từ gia đình, bị xâm hại tình dục.
Khi không có đầy đủ nhận thức.
Khiến nảy sinh nhiều vấn đề phức tạp.
Không chỉ ngoài xã hội mà còn trong chính gia đình.
Ở lứa tuổi bố mẹ.
Thì bố mẹ sẽ khá là ngại.
Và khá là khó để mà giao tiếp với con cái.
Về những cái vấn đề về tình dục.
Vì vậy nên là sẽ gọi như là tạo cho các bạn nam.
Một cái suy nghĩ rằng là khi mà các bạn gặp chuyện.
Mà để nói ra, bộc bạch ra.
Và nói chung là khó để giải quyết.
Về bản thân em thì em vẫn thấy là.
Mình chưa đủ kiến thức để.
Có thể là bảo vệ bản thân mình khỏi xâm hại tình dục.
Em mong muốn là.
Có thể là đến từ thầy cô, đến từ cha mẹ.
Có thể là trực tiếp chia sẻ.
Hoặc là thầy cô giáo có thể mở một.
Kiểu một khóa học.
Hay là một cái buổi học nào đó.
Để có thể chia sẻ cho các bạn.
Vấn đề về giáo dục về tâm sinh lý.
Và tình dục của các con.
Vị thành niên rất là đáng quan tâm.
Nhưng mà nhiều gia đình thì.
Vì một số lý do mà cũng không phải là.
Quan tâm 100% được.
Những cái bạn nam bị xâm hại thì chắc là cũng khó để lên tiếng.
Bởi vì
Con trai mà nó cũng không được.
Nhiều cái thế mạnh như phụ nữ.
Không được bên bảo vệ với cả.
Bây giờ họ phải tự vực cánh sinh lên ấy.
Từ vụ việc các nam sinh Quảng Ngãi.
Bị xâm hại tình dục mà chúng tôi đã đề cập đến.
Ở đầu phóng sự, chúng ta cũng cần phải.
Đặt ra câu hỏi rằng liệu có phải
Các định kiến, chuẩn mực của xã hội.
Về giới tính đã tạo nên vỏ bọc khép kín.
Khiến những người đàn ông bị xâm hại.
Về tình dục không dám lên tiếng hay không?
Việc thừa nhận là nạn nhân của những cuộc tấn.
Công tình dục ở nam giới luôn bị coi là.
Dấu hiệu của sự yếu đuối. Vì vậy.
Cho dù phải chịu nhiều tổn thương về tâm lý.
Và thể chất, nhưng nạn nhân thường có.
Xu hướng im lặng, không dám nói lên sự thật.
Các bé gái, bởi vì là thực sự là.
Phái mạnh nếu như mà.
Mình bị coi là ở trong cái tâm thế là.
Nạn nhân thì các bạn ấy.
Sợ ảnh hưởng đến hình ảnh của bản thân.
Cũng như là cái tâm lý mình không được tự tin.
Và ngoài ra là.
Không có tạo được cái sự.
Ấn tượng hoặc niềm tin tưởng cho những người khác.
Vì vậy nên đôi khi các bạn không muốn.
Để mình rơi vào cái tâm lý nạn nhân mà lại yếu thế hơn.
Điều này cũng làm cản trở.
Cho cái việc là báo cáo cũng như là.
Dám bộc lộ, nói thật.
Tất cả những cái vấn đề mà mình đang gặp phải.
Hiện nay ở nước ta.
Hệ thống pháp luật đã có đầy đủ những quy định.
Về các biện pháp răn đe cũng như.
Xử lý các hành vi quấy rối tình dục.
Tuy nhiên, vẫn cần tiếp tục đẩy mạnh truyền thông.
Để mọi người nhận diện được những lời nói.
Hành vi có tính chất gợi dục, quấy rối.
Đồng thời cần tiếp tục.
Khuyến khích nạn nhân lên tiếng.
Và các cơ quan chức năng cũng cần vào cuộc.
Giải quyết vấn đề một cách tích cực.
Dứt điểm khi có vụ việc xảy ra.
Tôi thấy rằng là có một vài.
Những cái biện pháp mà chúng ta có thể tham khảo.
Có thể thực hiện được.
Và cái việc này thì nó đòi hỏi cả xã hội.
Cũng như là rất nhiều các cơ quan ban ngành.
Cùng phải tham gia vào.
Đầu tiên đó là cái việc tăng cường về nhận thức.
Và giáo dục.
Thì cái việc về giáo dục tình dục.
Giáo dục về giới tính.
Thì khi mà tôi tham gia với một số trường trung học cơ sở.
Thì thấy rằng các bạn khá là e ngại.
Và xấu hổ khi mà nói về vấn đề tình dục này.
Có nghĩa là các con cũng chưa được.
Có cái tiếp cận nhiều với cái việc giáo dục giới tính.
Do vậy là có chăng.
Có nên chăng hơn nữa là.
Gia đình cũng như là.
Trường học thì cần tham gia thêm.
Vào cái việc giáo dục giới tính của các con.
Để cho các con nhận thức rõ hơn về an toàn tình dục.
Và có thêm những cái kiến thức đầy đủ.
Để làm bảo.
Vệ bản thân mình.
Và nhận biết được những cái nguy cơ về quấy rối.
Biết cách để lên tiếng.
Cái thứ hai đó là.
Bản thân gia đình và nhà trường sẽ phải xây dựng cho các con.
Một cái môi trường an toàn.
Chúng ta cũng cần phải.
Học cách để chấm dứt cái sự im lặng.
Giúp cho các con.
Thực sự lên tiếng và bảo vệ.
Những cái quyền được nói.
Những cái quyền được an toàn.
Những quyền được sống một cách lành mạnh và hạnh phúc của các con.
Công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật và hỗ trợ nạn nhân.
Bị xâm hại tình dục.
Thì cũng cần được triển khai.
Toàn diện nhà nước.
Cần có những cái quy định.
Giải pháp hữu hiệu.
Như là giáo dục giới tính.
Tuyên truyền về những cái kỹ năng phòng vệ sớm.
Để ngăn ngừa.
Ngăn chặn cái việc mà xâm hại tình dục.
Diễn ra ở trẻ em.
Thưa quý vị, không có gì phải xấu hổ.
Khi lên tiếng tố giác những kẻ đồi bại vô đạo đức.
Việc giữ im lặng sẽ tiếp tục dẫn đường.
Mở lối cho các đối tượng dễ dàng tiếp cận.
Và thực hiện hành vi xâm hại tình dục đối với trẻ.
Rất mong các bậc cha mẹ phụ huynh.
Hãy cởi mở hơn.
Quan tâm hơn.
Và thấu hiểu hơn với con em của mình.
Bởi hơn ai hết.
Chính quý vị mới là người có thể bảo vệ trẻ em.
Khỏi vấn nạn xâm hại tình dục.
Những chia sẻ vừa rồi từ phía các chuyên gia.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.